Thời gian gần đây, tình hình tai nạn giao thông đường sắt trên địa bàn tỉnh Quảng Nam diễn biến khá phức tạp.
Tính riêng từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 4 vụ làm chết 5 người và bị thương 2 người.
Tai nạn giao thông đường sắt tăng đột biến đã làm cho người dân lo lắng mỗi khi có việc phải đi ngang qua đường sắt.
Tuyến đường ngang dân sinh nối từ đường Trưng Nữ Vương băng qua đường tránh Nguyễn Hoàng.
Và tuyến đường sắt thuộc khối phố Mỹ Thạch Tây, phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Dù đã được lắp đặt hệ thống đèn còi cảnh báo tự động, nhưng nơi đây lại trở thành điểm đen về tai nạn giao thông đường sắt.
Mới đây vào ngày 5 tháng 3, ông Võ Văn Trinh, 57 tuổi, trú tại phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Điều khiển xe máy vượt qua đường sắt đã bị tàu hỏa lưu thông theo hướng Bắc Nam tông chết tại chỗ.
Trước đó hơn một tháng cũng tại đây, một người đàn ông khác cũng bị chết do đi qua đường tàu lửa.